Đầu bản tin là các tin tức về an ninh trật tự. Ngày hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt 8 năm tù và 3 năm quản chế đối với bị cáo Trần Công Khải, 56 tuổi, nguyên công chứng viên phòng công chứng quận 7 Thành phố Hồ Chí Minh về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân sinh năm 1952, quốc tịch Hoa Kỳ cầm đầu, được thành lập tại Hoa Kỳ vào tháng 10 năm 1990. Đây là nhóm tổ chức phản động lưu vong, tuyên truyền lôi kéo những đối tượng có tư tưởng bất mãn, thù ghét chế độ và nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, tham gia phá hoại sự ổn định của đất nước, gây mất an ninh chính trị, tiến tới lật đổ chính quyền nhân dân.
Trần Công Khải là người có kiến thức, hiểu biết pháp luật, có nhiều năm làm việc trong lĩnh vực tư pháp, là luật sư.
Và biết tổ chức của Đào Minh Quân cầm đầu hoạt động nhằm lật đổ nhà nước Việt Nam nhưng vẫn tham gia thực hiện, lôi kéo người khác cùng tham gia và bàn bạc các đối tượng khác thực hiện phá hoại hội nghị APEC diễn ra tại Việt Nam.
Tại phiên tòa, ông Khải thừa nhận mọi hành vi như cáo trạng truy tố và nhận thức mình sai nên mong muốn được hội đồng xét xử khoan hồng cho mức án thấp để sớm đoàn tụ với gia đình. Vào khoảng 3 giờ chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long bắt quả.

Trên 150 triệu đồng trên người của nhóm đối tượng này. Địa điểm đánh bài nằm giữa bãi dậy um tùm, các đối tượng đã dựng mái che và dùng các tấm bạt chiếu để lót nền.
Được biết trong nhóm đánh bạc này có nhiều đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ cũng với hành vi đánh bạc vào ngày 19 tháng 6 tại xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, thu giữ tiền tang vật và trên người các đối tượng là trên 220 triệu đồng.
Công an huyện Long Hồ đã lập biên bản vi phạm, thu giữ vật chứng và đưa nhóm đối tượng về cơ quan để tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định.
Trên 14 năm tù dành cho 7 bị cáo về tội môi giới mại dâm, đó là bản án vừa được Tòa án Nhân dân thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang tuyên phạt tại phiên xét xử sơ thẩm.
Trong đó, Nguyễn Chí Tâm, 34 tuổi, trú tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang và Võ Thị Bích Loan, 30 tuổi, quê ở thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương là người đứng ra thuê chỗ ở, nuôi và cung cấp gái bán dâm.
Năm bị cáo còn lại được Tâm và Loan thuê làm quản lý và dẫn gái bán dâm cho khách.
Theo cáo trạng, từ cuối năm 2017, Tâm và Loan thuê mặt bằng trên đường Nguyễn Trung Trực, phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, mở nhiều quán cà phê đèn mờ để hoạt động mại dâm.
Tại đây Tâm và Loan chứa hàng chục cô gái bán dâm. Khi khách có nhu cầu thì Tâm và Loan sẽ giới thiệu gái bán dâm cho khách, mỗi lượt từ 350 đến 400 nghìn đồng và lấy tỷ lệ 40% số tiền gái bán dâm có được.
Riêng các đồng phạm được Tâm và Loan thuê quản lý và chở gái bán dâm đến các điểm trọ, nhà khách sạn cho khách được Tâm và Loan thuê mỗi tháng từ 3 đến 4 triệu đồng.
Hoạt động trá hình của Tâm và Loan bị bại lộ khi vào tối ngày 7 tháng 2 năm 2018, cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá bắt quả tang nhiều cặp nam nữ đang mua bán dâm tại các điểm nhà trọ và khách sạn trên địa bàn phường An Hòa, thành phố Rạch Giá.
Ngay sau đó, 7 đối tượng liên quan đã bị cơ quan công an khởi tố về hành vi môi giới mại dâm.
Với vai trò chủ mưu, bị cáo Tâm bị phạt 3 năm 6 tháng tù, bị cáo Loan bị phạt 3 năm tù, các bị cáo còn lại bị phạt từ 9 tháng đến 2 năm 6 tháng tù giam.
Thêm thông tin về vụ xe Innova lùi trên cao tốc làm 4 người thiệt mạng ở Thái Nguyên.
Cơ quan điều tra vừa có kết luận mới về vụ việc.
Đề nghị truy tố đối với Ngô Văn Sơn, sinh năm 1978 ở Bắc Ninh, lái xe hiệu Innova và Lê Ngọc Hoàng, tài xế điều khiển xe ô tô đầu kéo kéo theo rơ móc.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ với khung hình phạt là từ 7 đến 15 năm tù.
Trước đó, vì cho rằng quá trình xét xử của Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên chưa chặt chẽ nên Tòa án Nhân dân cấp cao quyết định hủy hai bản án sơ thẩm và phúc thẩm để điều tra lại.
Kết quả điều tra lại, cơ quan công an xác định vào ngày 19 tháng 11 năm 2016, Ngô Văn Sơn lái xe hiệu Innova chở gia đình anh Nguyễn Văn Trường, 39 tuổi.
Trú tại Yên Phong, Bắc Ninh, gồm 11 người đi ăn cưới tại Thái Nguyên.
Vào khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, Sơn điều khiển xe đến nút giao Yên Bình thuộc địa phận thị xã Phổ Yên.
Tại đây, do đi quá lối ra, Sơn đã lùi xe theo hướng ngược lại để đi ra nút giao Yên Bình.
Cùng lúc, Lê Ngọc Hoàng điều khiển xe ô tô đầu kéo kéo theo rơ móc đi với tốc độ khoảng từ 60 đến 65 km một giờ đến nút giao Yên Bình.
Theo lời khai của Hoàng, tài xế này phát hiện phía trước cùng làn đường có chiếc xe Innova cách đầu xe của mình khoảng 70 mét và đang bật đèn màu đỏ.
Hoàng không phanh xe giảm tốc mà định vượt lên để tránh.
Tuy nhiên, quan sát gương chiếu hậu bên trái thấy có chiếc xe đang đi đến nên Hoàng không chuyển làn được.
Khi cách xe của Sơn khoảng 10 mét thì Hoàng đạp phanh xe và đánh lái về phía bên phải đường.
Nhưng do khoảng cách quá gần nên đầu xe của Hoàng đã đâm vào đuôi xe của Sơn, dẫn tới tai nạn khiến bốn người trên xe Innova tử vong tại chỗ.
Kiểm tra nồng độ cồn cho thấy Ngô Văn Sơn có kết quả 0,192 mg trên một lít khí thở, còn Lê Ngọc Hoàng là 0 mg trên một lít khí thở.
Theo cơ quan công an, nguyên nhân dẫn tới vụ tai nạn là do Sơn điều khiển xe ô tô trong hơi thở có nồng độ cồn, chở quá số người được phép, lùi trên đường cấm lùi.
Cùng với đó, Hoàng không giảm tốc độ khi gặp biển báo hiệu nguy hiểm, biển báo đi chậm và xe ô tô phía trước cùng làn đường có đèn cảnh báo.
Hành vi của cả hai đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, đủ yếu tố cấu thành tội phạm.
Vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, quy định tại khoản 3 điều 202 Bộ luật hình sự năm 1999.
Đây là dự án được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt chủ trương đầu tư vào ngày 23 tháng 2 năm 2016 và quyết định đầu tư vào ngày 28 tháng 4 năm 2016.
Từ khi triển khai dự án cho đến nay, tuyến đường này đã vướng rất nhiều sự cố từ tiến độ công trình.
Chỉ định thầu chưa chuẩn hay là việc cho tạm ứng tiền.
Cho đến thời điểm hiện tại, khi đã được đưa vào khai thác sử dụng thì những sự cố xem ra vẫn chưa buông tha cho tuyến đường này.
Vâng, những bất cập về hành lang hệ thống giao thông, nhiều đoạn có dấu hiệu xuống cấp hư hỏng và đặc biệt là có đoạn còn trở thành điểm đen với nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra, gây thiệt hại cả về tính mạng lẫn tài sản của người dân.
Ngổn ngang các bãi tập kết đá và cát hai bên tuyến đường.
Những vết nứt sạt lở tại nhiều điểm.
Các tấm đan gác ngang rãnh thoát nước xuất hiện các dấu hiệu bị gãy và bong tróc bê tông.
Nhiều hạng mục thi công còn dở dang hay có dấu hiệu xuống cấp.
Các ngã tư thuộc các tỉnh lộ đấu nối với tuyến đường đều bị khuất tầm nhìn, không có đèn tín hiệu giao thông, biển báo, biển cảnh báo.
Đây là thực trạng của các tuyến đường tránh thành phố Pleiku hiện tại.
Khi tuyến đường vừa được đưa vào sử dụng từ đầu năm 2019 mà liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng. Trước cái tình hình đó, Ủy ban nhân tỉnh đã có cái chỉ đạo thống nhất cái đề xuất của Ban An toàn giao thông là đã chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải là xử lý tất cả cái điểm giao cắt này, trong đó.

các ngã tư thuộc các tỉnh lộ đấu nối với tuyến đường tránh thành phố pleiku hiện tại

Xảy ra thì đơn vị này đã chỉ đạo các nhà thầu thi công tuyến phải khắc phục nhanh chóng.
Tuy nhiên, công tác khắc phục những bất cập vẫn còn rất chậm trễ.
Thì đó là trường hợp bị thiên tai năm ngoái do những cơn mưa lũ nó bất ngờ mà cũng bất thường.
Cái trường hợp này, mưa lũ này thì cũng là một sự kiện bất thường trong nhiều hàng hàng mấy chục năm qua đấy.
Thì nó phải đến trôi ảnh hưởng thì chúng tôi phải khắc phục theo đúng các cái tiêu chuẩn kỹ thuật để đảm bảo cái công trình này.
Tiêu chuẩn theo yêu cầu của hồ sơ dự án.
Đối với hành lang giao thông thì chúng tôi vẫn thực hiện, đối với những cái công việc nào mà theo yêu cầu của nhà thầu phải thi công thì chúng tôi vẫn phải đáp ứng.
Chủ yếu là hoàn thiện tất cả cái hồ sơ liên quan để hồ sơ hoàn công để báo cáo với Hội đồng nghiệm thu cấp nhà nước.
Cái thứ hai nữa là một số cái việc mà tồn tại nhỏ ở trên tuyến là như một số cái trồng cỏ.
Một số cái mái ta luy dương cao đó.
Mà trước đây đang chưa hoàn thiện đấy thì tiếp tục hoàn thiện theo cái chỉ đạo và cái văn bản của Hội đồng nghiệm thu cấp nhà nước đã kiểm tra cách đây 2 tháng. Về.
Nhiều tháng nay, những người tham gia giao thông khi lưu thông qua đây luôn cảm thấy bất an vì tình trạng tai nạn giao thông có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Và nếu không được khắc phục sớm, đây có thể là nguyên nhân gián tiếp của những tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Bởi thực tế đã không ít vụ.
Va chạm, tai nạn khiến người dân bị thương vong xảy ra từ sự bất cập về hệ thống hành lang giao thông tại tuyến đường này.
Nắng nóng kéo dài suốt gần một tháng qua với nền nhiệt độ trên dưới 40 độ C.
Trong khi đó, ý thức của người dân về phòng cháy lại hạn chế, đã liên tiếp gây ra các vụ cháy rừng ở Hà Tĩnh và Phú Yên.
Vào hồi 13 h 30 phút ngày 26 tháng 6 tại tiểu khu rừng Cục Nghèn ven chân núi Hồng Lĩnh thuộc địa bàn xã Hồng Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Xuất hiện cháy lớn.
Ngọn lửa bắt đầu từ dưới chân núi do gió nam thổi mạnh cộng thêm thời tiết nắng nóng.
Lượng thực bì dày, lá khô nhiều nên lan nhanh theo sườn núi cháy lên.
Được biết đây là khu vực rừng thông keo bạch đàn rất dễ cháy.
Vì thế việc tiếp cận để khống chế và dập tắt ngọn lửa của các lực lượng tham gia chữa cháy hết sức khó khăn.
Huyện Lộc Hà đã huy động tất cả các lực lượng gồm công an, quân đội, bộ đội biên phòng, các cơ quan ban ngành và dân quân tự vệ xã Hồng Lộc cùng các xã lân cận tập trung chữa cháy.
Sau hơn 3 giờ đồng hồ, ngọn lửa đã được khống chế, bước đầu xác định diện tích bị cháy khoảng 7 ha, trong đó bao gồm 5 ha rừng trồng và 2 ha rừng phòng hộ.
Còn tại tỉnh Phú Yên, sau hai vụ cháy rừng phòng hộ tại thị xã Sông Cầu và huyện Tuy An, một vụ cháy rừng mới nhất đã xảy ra vào rạng sáng ngày 27 tháng 6 tại cánh rừng trồng của người dân khu vực núi Dọ Hiêu, thuộc thôn Quảng Mỹ, xã Hòa Mỹ Tây, huyện Tây Hòa.
Hơn 600 người gồm các lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp, bộ đội công an và dân quân tự vệ, cùng nhiều phương tiện chữa cháy đã được huy động đến hiện trường tham gia dập lửa.
Tuy nhiên do đám cháy gặp gió mạnh trong điều kiện thảm thực bì bị khô nhiều ngày do nắng nóng nên lửa bùng phát dữ dội. Đến 18 giờ ngày 27 tháng 6, vụ cháy vẫn chưa được dập tắt hoàn toàn. Hiện chưa có thống kê về thiệt hại do vụ cháy rừng này gây ra.
Với thời tiết nắng nóng như hiện nay thì chỉ cần một sơ sẩy nhỏ sẽ gây ra cháy nổ, trong đó có cháy rừng. Vì vậy, bên cạnh công tác tăng cường kiểm tra, tuyên truyền phòng cháy của lực lượng kiểm lâm, hơn lúc nào hết rất cần ý thức của từng người trong công tác bảo vệ rừng, bởi khi cháy rừng, thiệt hại là không hề nhỏ. Thưa quý vị và các bạn, gần 900.000 thí sinh trên cả nước đã hoàn tất kỳ thi trung học.

Sau khi thi hay là Bộ tăng cường giải pháp trong chấm thi như thế nào để bảo đảm gian lận không xảy ra đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo giải đáp.
Tại buổi họp báo của Bộ Giáo dục và Đào tạo về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Mai Văn Trinh cho biết.
Những tác động của điểm mới được thể hiện khá rõ ở việc thực hiện sắp xếp các thí sinh tự do cùng học sinh lớp 12 làm tăng sự giám sát trong phòng thi.
Đồng thời tăng cường vai trò của công an và camera an ninh giám sát có tác động tích cực, cách bảo quản đề thi.